Thưa quý vị, sau khi có thông tin về các trường hợp học sinh có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại trường trung học cơ sở Chu Hóa, thành phố Việt Trì của tỉnh Phú Thọ.
Một trường hợp ở phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì.
Và 4 trường hợp trong cùng một gia đình ở thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Sở Giáo dục và Đào tạo của tỉnh Phú Thọ đã có thông báo cho các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao dừng hoạt động dạy và học trực tiếp từ ngày 18 tháng 10.
Cho đến khi có thông báo mới.
Bên cạnh việc chỉ đạo tạm thời dừng dạy và học trực tiếp thì Sở Giáo dục Đào tạo của tỉnh Phú Thọ.
Còn yêu cầu các cơ sở giáo dục trên địa bàn huyện Lâm Thao và thành phố Việt Trì.
Phối hợp với cơ quan y tế địa phương tiến hành giả soát, truy vết, xét nghiệm, đảm bảo kịp thời chính xác.
Tiếp tục chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Trước đó, theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, từ ngày 13 tháng 10 đến nay.
Thì trên địa bàn tỉnh đã phát hiện 53 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó thì có 45 trường hợp là học sinh tại thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Theo lãnh đạo tỉnh Phú Thọ, diễn biến dịch Covid-19 trên địa bàn đang hết sức phức tạp.
Khi các ca mắc mới chưa xác định được nguồn lây.